Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ sang đến ngày hai tháng 9.
Dạnh áp thấp hoạt động mạnh dần lên.
Do đó, những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Như rông sét và gió giật mạnh hết sức nguy hiểm, cần chú ý đề phòng.
Từ khoảng ngày ba tháng 9, mưa có xu hướng giảm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực trong 3 ngày tới khá dễ chịu.
giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Mưa rông cũng mạnh dần lên, đặc biệt là trong ngày mai.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Và sau đó cũng từ ngày mùng 3 tháng 9 thì mưa rông sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nên mức nhiệt trong 3 ngày tới tại đây.
Chỉ giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chịu ảnh hưởng của sảnh áp thấp ở phía Bắc đã phân tích ở trên.
Dịch chuyển dần xuống phía Nam nên sẽ có mưa rông rải rác.
Trong 2 ngày đầu của tháng 9.
Thời gian có mưa chủ yếu xảy ra vào chiều và tối.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 3 thì mưa rông sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng khá dễ chịu.
giao động từ 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó từ khoảng ngày ba tháng 9 trở đi.
Mưa rào và rông rải rác có.
Hướng gia tăng hơn, người dân cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất ở trong ngưỡng từ 31 đến 34 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn.
Tuy nhiên từ ngày mùng 3 trở đi, khi mà gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 2 ngày tới tại đây cũng chỉ có mưa rông vài nơi.
Ban ngày có nắng.
Sau đó từ ngày ba tháng 9, khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Thì mưa rông cũng tăng lên đáng kể.
Cục bộ có mưa với lượng khá đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa tăng nhưng nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.